Nhiều diện tích lúa xuân vùng sâu trũng trên địa bàn huyện Quỳnh Lưu, tỉnh Nghệ An bị ốc bươu vàng cắn phá.
Hiện thì bà con nông dân đang khẩn trương bắt cũng như là thu gom ốc biêu vàng để xử lý và bảo vệ lúa xuân.
Vụ xuân năm nay toàn huyện Quỳnh Lưu cơ cấu gieo trồng 7.500 ha lúa.
Tại cánh đồng láo thuộc xã Quỳnh Hồng có nhiều thửa ruộng đã bị ốc biêu vàng cắn hết.
Mật độ trung bình 20 đến 30 con trên 1 mét vuông, thậm chí có nơi ốc tập trung lên tới hàng trăm con trên 1 mét vuông.
Hiện nay bà con nông dân ở các xã Quỳnh Bá, Quỳnh Giang, Quỳnh Diễn, Quỳnh Hậu.
Cũng đang khẩn trương ra đồng diệt ốc biêu vàng, bảo vệ lúa xuân mới cấy.
Cơ quan chức năng khuyến cáo để phòng trừ và diệt ốc biêu vàng hiệu quả.
Bà con nông dân cần nhặt trứng và ốc biêu vàng ở ruộng, mương, bờ suối để tiêu hủy.
Làm lưới chắn khi cho nước vào ruộng, chú ý khơi các rãnh nước trong ruộng để ốc tập trung vào trong những rãnh.
Tạo điều kiện thuận lợi cho việc thu gom, tiêu hủy, cắm cọc ở những chỗ ngập nước.
Mương nước để thu hút ốc đến đẻ trứng và thu gom dễ dàng.